Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, những ngày qua, vụ việc nữ sinh trộm chiếc váy trị giá 160.000 đồng.
Bị chủ shop làm nhục rồi quay clip đòi 15 triệu tiền đền bù ở Thanh Hóa.
Vẫn đang nhận nhiều sự quan tâm của dư luận.
Sau khi vụ việc xảy ra, đã có rất nhiều nhà hảo tâm đến giúp đỡ gia đình nữ sinh.
Mẹ cô gái đã có những chia sẻ đầu tiên trước tấm lòng của những mạnh thường quân này.
Sau khi một số mạnh thường quân đến tận nhà ủng hộ tặng tiền vào ngày 6 tháng 12.
Chị LTB, mẹ của nữ sinh đã quyết định trao gửi số tiền này lại cho một ngôi chùa.
Và vài hoàn cảnh khó khăn khác ở địa phương.
Chia sẻ về hành động này, chị B cho biết chị đã trích ra gần một nửa từ tổng số tiền được tặng.
Đối với những nhà hảo tâm đến với gia đình, chị B rất xúc động và biết ơn.
Từ hôm tới giờ tôi không kiểm, không biết tổng là bao nhiêu tiền.
Vẫn đang để tiền đó.
Có người cho 40 triệu, một cô nữa cũng cho 20 triệu, nhưng mà tôi không có biết tên.
Tôi cho đi gần một nửa rồi, số còn lại thì chưa tính làm gì cả vì công việc vẫn còn đang dang dở.
Tôi cũng hổ thẹn, con mình gây ra lỗi, các nhà hảo tâm đến với mẹ con tôi.
Trong lòng áy náy, giờ mẹ không khóc, không đau, không buồn thì mẹ để trong lòng.
Chứ con mình phạm tội mà lấy nước mắt ra để chia sẻ với mọi người thì không nên, chị B tâm sự.
Rất nhiều ý kiến tranh cãi trên mạng xã hội, chị B đều đọc được và cảm thấy rất buồn vì bản thân chị không như lời đàm tiếu.
Chị B cho hay, gia cảnh chị được xếp vào hộ nghèo của xã, chồng mất, một mình chị cán đáng nuôi bốn miệng ăn.
Tiền học của nữ sinh M và các em trai đều do người mẹ nghèo một tay cán đáng.
Từ khoản thu nhập cày cấy ruộng và chăm sóc gia súc.
Nhiều người đến ủng hộ không phải là ủng hộ cháu, họ thấy hoàn cảnh gia đình khó khăn nên ủng hộ tôi nuôi mấy đứa nhỏ.
Nhiều người không hiểu đánh giá tôi, chứ nhà tôi đúng là nghèo thật.
Đói cho sạch rách cho thơm, tôi không có lương tâm giống như mấy người đăng lên để nói tôi vậy đâu.
Tôi không ngủ được, đêm nằm cứ trằn trọc, người ta có đau cũng giữ trong lòng, chứ không đưa nước mắt ra như thiên hạ, chị B nói.
Từ hôm xảy ra vụ việc, cả xóm nhà chị B đều xôn xao, cậu em trai thấy chị gái làm việc dại dột liền phản ứng mạnh.
Trách mắng chị và đòi nghỉ học vì thấy xấu hổ.

Trên mạng, người xì xào bàn tán, người lại đồn nữ sinh đã từng ăn trộm váy nhiều cửa hàng quần áo khác trước đó rồi.
Tuy nhiên, chị B cho biết, con chị vẫn luôn khẳng định với mẹ là chỉ có một lần lầm lỡ duy nhất.
Mình không lấy trộm mà thiên hạ đồn mình ăn trộm thì kẻ khác cũng tung ra như vậy thì oan quá.
Mình thấy trước mắt như vậy chứ con mình đúng thật, không biết lấy hay không.
Tôi còn hỏi là My có lấy của ai cái chi nữa không?
Thì nó bảo là không, con chỉ lấy có một cái váy 160 ngàn thôi.
Con lấy con không mang tiền thì con về chuyển tài khoản cho người ta rồi.
Chứ không lấy nhà ai cả, chị B kể.
Trước mắt, chị B chỉ muốn con được nghỉ ngơi ổn định tinh thần.
Còn chỉ lo xong xuôi công việc của nhà cửa.
Phía shop quần áo không liên hệ gì với gia đình chị B từ hôm xảy ra vụ việc.
Còn nhà trường đã xuống gửi lời thăm hỏi, phân tích để nữ sinh thấy được lỗi lầm của mình.
Và cho M nghỉ học ít hôm để ổn định tinh thần.
Tôi không trách chi vợ chồng nhà Hường.
Vì con nhà tôi là đã sai rồi.
Còn lương tâm người ta răng thì để cho họ tự đánh giá.
Gia đình tôi nông thôn, cũng không biết gì để mà thuê luật sư.
Tôi đã làm đơn hòa giải, dàn xếp thỏa thuận giữa cô Hường và nhà tôi.
Chứ tôi không phải kiện, chị B chia sẻ.
Cư dân mạng liên tục chia sẻ và gọi điện vụ việc này là quả báo nhãn tiền.
Rằng trời cao thật có mắt khi vợ chồng chủ shop quần áo biến trang mạng xã hội thành phòng xử án cô bé sinh năm 2000.
Đã can tội trộm chiếc váy trị giá 160.000 đồng từ shop của họ.
Vợ chồng họ đã bị khởi tố hai tội danh làm nhục người khác và cưỡng đoạt tài sản.
Chưa hết, toàn bộ hàng hóa đã bị tịch biên vì không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tất nhiên, cô bé sinh năm 2004, thủ phạm trộm chiếc váy 160.000 kia nhất định không thể được gọi là người hùng trong câu chuyện này.
Cái giá mà cô bé phải trả cho việc trộm váy như thế cũng là quá đắt, vượt xa mức giá niêm yết.
Dĩ nhiên, ta hiểu rằng cô bé cũng đã là nạn nhân của một cuộc trừng phạt khủng khiếp mà có lẽ với người lớn cũng sẽ để lại một di chấn đến tận sau này.
Nhưng cũng xin đừng để lòng thương xót nạn nhân che hết đi những sai phạm mà họ đã làm.
Sau khi sự việc này xảy ra, câu chuyện buồn về gia đình cô bé đã khiến không ít người xót xa.
Nhiều người trong số họ đã tìm đến tận nhà cô bé, gửi tặng tiền ủng hộ, trong đó có cả giang hồ mạng Huấn Hoa Hồng.
Điều này đã lại một lần nữa làm dấy lên những tranh cãi.
Bởi nếu không thật sự cảnh tỉnh và có sự dạy dỗ nghiêm khắc thì liệu đây có trở thành tiền lệ cho những câu chuyện tương tự?
Khi người có thể đi ăn cắp vì biết rằng mình nghèo nên rất có thể sẽ được tha thứ khi làm một việc sai?
Trước pháp luật, có tội và không có tội đều phải rõ ràng.
Cô bé cần phải bị phạt hành chính về hành vi trộm cắp dưới 500.000 đồng của mình.
Đó là pháp luật, đừng vì lên án cách hành xử của chủ shop rồi bênh vực hành vi trộm cắp.
Cho rằng số tiền không đáng là bao.

Trẻ con thì biết cái gì? Việc ăn trộm một cái váy không giống việc ăn trộm một chiếc bánh mì.
Và cho dù vụ việc ăn trộm đó giúp phát hiện ra một sai phạm lớn hơn thì đó cũng không phải là một cái công.
Có một sự thật rằng, thời đại mạng xã hội, nhiều người coi mạng xã hội thành phòng xét xử của tòa án.
Và tự mình ngồi ghế chủ tọa.
Nhiều người cho mình cái quyền được trừng phạt khi cờ đến tay.
Cứ như thế, xã hội sẽ không có pháp luật, họ chính là luật pháp.
Một hành động coi thường pháp luật.
Không tin vào pháp luật, ai cũng có thể trừng trị kẻ xấu và đều nhận được sự tán đồng.
Hãy nhìn từ vụ shop quần áo này, nếu vợ chồng người chủ chỉ quay lại mặt thủ phạm và đăng lên mạng xã hội.
Có lẽ họ sẽ nhận được sự đồng tình và biết đâu là vài ba lời của Vũ xử lý.
Dường như việc hiểu biết pháp luật, hành xử theo pháp luật ở nhiều người là con số 0.
Cộng với sự kích động của số đông càng khiến cho câu chuyện như thế này trở nên ngày một nhiều.
Chúng ta đang sống trong một xã hội pháp quyền.
Mà ở đó mọi hành động đều phải được điều chỉnh theo pháp luật.
Chứ không ai được quyền đặt mình cao hơn luật pháp, làm thay luật pháp.
Những bài viết bóc phốt dù đầy đủ bằng chứng đi chăng nữa.
Cũng vẫn sẽ bị quy vào tội làm nhục người khác.
Mạng xã hội không phải là tòa án, mỗi chúng ta không phải là một chủ tọa của phiên tòa.
Một thẩm phán, kể cả khi chúng ta đang có chức danh đó.
Nhưng trên mạng xã hội, chúng ta không thể phân xử hay kết án bất cứ một ai.
nhưng dường như không nhiều người biết điều này
Như không nhiều người biết điều này.
Cố tình không biết điều này.
Hơn 10 năm từ khi mạng xã hội xuất hiện.
Từ khi mới chỉ là những Yahoo 360 độ.
Đã rất nhiều người bị xử lý bởi pháp luật.
Nhưng dường như nhiều người vẫn sử dụng mạng xã hội.
Một cách thổ dân, thiếu văn minh, thậm chí như một đứa trẻ lên ba.
Đó là sự hoang dã và thiếu văn minh.
Trở lại câu chuyện shop quần áo ở Thanh Hóa.
Vợ chồng chủ shop hẳn cũng vậy.
Họ trở thành nạn nhân trong cuộc thanh trừng của cư dân mạng.
Khi bị cư dân mạng lục lại những post cũ.
Trời sinh khuôn mặt hiền lành.
Để giống với cái nét dịu dàng bên trong.
Hay thậm chí là hàng loạt những người dân.
Tìm đến cửa hàng của cặp vợ chồng nọ.
Vì bức xúc trước hành động của họ trên mạng xã hội.
Trước khi công an kịp tìm đến.
Chừng nào mạng xã hội vẫn còn được coi là phòng xử án.
Chừng đó chúng ta đều mất an toàn trên mạng.
và thậm chí là cả ngoài đời.
Câu chuyện shop quần áo có thể là câu chuyện.
Để chúng ta bức xúc, tranh luận.
Về sự đối xử giữa con người và con người.
Nhưng hãy thử nghĩ về những điều sâu xa hơn.
Về cách mà chúng ta hành xử trong cuộc sống này.
Về việc tôn trọng pháp luật.
Sống và làm việc theo pháp luật.
Giá như cô bé không đến cửa hàng nọ.
Để ăn trộm chiếc váy.
Giá như chủ shop bắt được kẻ gian.
Và giao nộp cho công an.
Thay vì tự mình làm pháp luật xử án.
Quả thật, mạng xã hội không phải tòa án.
Và dù là tội lớn hay nhỏ.
Thì người có tội cũng sẽ phải chịu trách nhiệm.
Với chính những hành vi mình đã gây ra.
Hiện tại, vụ việc đã được cơ quan chức năng.
Vào cuộc xử lý.
Thay vì trở thành quan tòa online.
Chúng ta hãy coi đây là bài học.
Nếu không may gặp phải tình huống này.
Những thông tin mới nhất về vụ việc trên.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.